Theo báo cáo, dự án đường sắt đô thị Hà Nội tuyến Cát Linh Hà Đông hiện đã trả nợ gốc khoản vay lại với tổng số tiền trên 398 tỷ đồng.
Vì vậy, mới đây Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản số 774 gửi Chính phủ, báo cáo và xin ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về việc đã đến hạn trả nợ gốc khoản vay dự án đường sắt Cát Linh Hà Đông.
Do khó khăn trong quá trình thực hiện và chưa xác định chính xác thời gian hoàn thành, bàn giao dự án đường sắt đô thị Hà Nội, tuyến Cát Linh Hà Đông cho thành phố Hà Nội.
Ban quản lý dự án đường sắt đại diện chủ đầu tư kiến nghị cho giãn nợ từ khi hoàn thành dự án và bàn giao nghĩa vụ nợ cho thành phố Hà Nội.
Số tiền trả nợ gốc còn lại trong tổng mức đầu tư chỉ còn hơn 1,9 tỷ đồng.
Trong khi đó, Bộ Giao thông Vận tải dự kiến phải bố trí trả nợ gốc trong năm 2020 của dự án này số tiền hơn 152 tỷ đồng.
Việc xin giãn nợ nhằm hạn chế vướng mắc phát sinh trong thực hiện nghĩa vụ bên vay theo các hiệp định đã ký.
Trường hợp không được Bộ Tài chính sớm xem xét gia hạn, Bộ Giao thông Vận tải kiến nghị Thủ tướng có ý kiến với Kiểm toán Nhà nước để tháo gỡ về mặt thủ tục.